Ba đối tượng Nguyễn Hữu Quang tức Quang Con, chú huyện Nam Trực, Trần Xuân Hà thường gọi là Hà Sắc, Bùi Hải Quang còn gọi là Quang Hà cùng chú thành phố Nam Định đã bị công an tỉnh Nam Định tạm giữ hình sự về hành vi cưỡng đoạt tài sản. Kết quả điều tra của ban chuyên án cho thấy, từ tháng 11 năm 2000.
Ba đối tượng và đồng bọn đã tiến hành chửi bới, ném chất bẩn vào một số cơ sở dịch vụ tang lễ.
Trên địa bàn huyện Giao Thủy, Xuân Trường, Hải Hậu.
Sau đó gặp trực tiếp yêu cầu các cơ sở này khi nhận dịch vụ hỏa táng.
Phải thông báo và nộp thêm 500.000 đồng mỗi ca.
Tháng 2 năm 2020, Quang bắt đầu thu số tiền này.
Kết quả điều tra ban đầu xác định các đối tượng đã chiếm đoạt 39 triệu đồng.
Của năm bị hại ở các huyện Xuân Trường, Hải Hậu, Giao Thủy.
Ngày 30 tháng 4 năm 2020, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định.
Đã tạm giữ hình sự ba đối tượng trên về tội cưỡng đoạt tài sản.
Các đối tượng khác hiện đang được khẩn trương xác minh.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án. Các đối tượng lợi dụng là khi cơ sở đến nhận cái dịch vụ hỏa táng.